Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán, các lực lượng chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phối hợp ra quân đợt cao điểm tuần tra kiểm soát các phương tiện vận tải hàng hóa, vận chuyển hành khách.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, lập chốt kiểm soát, tập trung xử lý các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông như tài xế vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, chở quá số người, quá tải trọng, vận chuyển chất cháy nổ, hàng nguy hiểm.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra 170 phương tiện các loại, phát hiện và lập biên bản 33 trường hợp vi phạm quy định về an toàn giao thông với số tiền xử phạt 53 triệu đồng, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 5 trường hợp, tạm giữ 8 phương tiện do tài xế vi phạm các lỗi về nồng độ cồn, không có giấy phép lái xe, không có giấy đăng ký xe và một trường hợp lái xe dương tính với ma túy.